Xin chào quý vị đang theo dõi bản tin trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe Đời Sống.
Thưa quý vị, cập nhật những tin tức mới nhất về vụ nữ sinh bị làm nhục tại shop quần áo tại Thanh Hóa.
Hiện tại cô gái này đã nhập viện.
Tình trạng sức khỏe hiện tại của nữ sinh này như thế nào?
Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi bản tin để biết thêm chi tiết.
Cụ thể, vụ nữ sinh lớp 11 ăn cắp chân váy 160.000 đồng.
Bị chủ shop quần áo bạo hành trở thành vụ việc nóng nhất mạng xã hội ngày qua.
Sáng mùng 3 tháng 12, Công an phường Lan Sơn và Công an thành phố Thanh Hóa đã vào cuộc.
Gia đình nữ sinh VTTM, sinh năm 2004 cũng đã đến cơ quan công an trình báo sự việc.
Liên hệ với anh Vũ Việt Thắng, sinh năm 1989, người từng quyên góp ủng hộ cho em VTTM.
Anh đã chia sẻ với chúng tôi một số thông tin mới nhất về thiếu nữ.
Theo đó, anh Thắng cho biết gia đình đã đưa M nhập viện để theo dõi sức khỏe.
M đang nằm viện truyền nước.
m bị tâm lý
Bị tâm lý là nhiều, với em cũng bị đá và đánh vào đầu nữa.
Hiện vẫn đợi kết quả từ bác sĩ.
Ở viện có cậu M đang ở viện với cháu.
Còn mẹ M thì về nhà lo cho các em.
Anh Thắng nói.
Anh Thắng cho biết, gia đình M có hoàn cảnh khó khăn.
Bố mất từ năm 2000.
Mẹ làm ruộng, một mình nuôi bốn chị em ăn học.
Bà nội của M bị mù đã nhiều năm.
Cũng vừa mất cách đây không lâu.
Bác gái M bị bệnh, gia đình neo người.
bố m mất khoảng được mấy tháng
Khoảng được mấy tháng.
mẹ m mất khoảng được mấy tháng
Mất, rồi bà nội cũng mất luôn.
Đợt ấy mình kêu gọi được hơn 96 triệu cho nhà M.
Để lo hậu sự.
Vì hoàn cảnh gia đình cũng khó khăn.
Không đủ trang trải.
Mình cũng nói với bé M là tiền này cũng để M đóng học.
Được đi học đầy đủ.
Anh Thắng cho hay.
Qua vài lần tiếp xúc trực tiếp.
Anh Thắng cảm nhận được nữ sinh M ngoan.
Tuy nhiên tính lại khá trầm.
Khi xảy ra sự việc, anh cũng bất ngờ.
Nhưng vẫn tiếp tục trấn an mẹ nữ sinh.
Mơ nói ít mà hay e thẹn.
Mấy hôm rồi xảy ra việc.
M cũng hối hận đã xin nhận lỗi.
Và xin chủ shop tha lỗi.
Mà nhà này không đồng ý.
Mình cũng khuyên mẹ M nên bình tĩnh.
Không nặng lời tránh ảnh hưởng tâm lý cháu.
Để cháu an tâm điều trị.
Ổn định sức khỏe đã.
Anh Thắng cho hay.
Bà B, mẹ thiếu nữ M.
Sinh năm 2000.
Trú tại phường Quảng Vinh, thành phố Sầm Sơn, Thanh Hóa.
Bị chủ shop quần áo.
Mai Hường, thành phố Thanh Hóa hành hạ.
Cắt áo ngực rồi đăng clip lên mạng.
Do ăn trộm chiếc váy cho biết.
Trong sáng nay.
Bà và gia đình đã đưa con gái đến bệnh viện khám.
Do cháu bị choáng đầu.
Nên gia đình đưa ra viện để kiểm tra.
Và hiện tại cháu vẫn đang nằm viện để tiếp tục theo dõi sức khỏe.
Bà B cho hay.
Cũng theo bà B.
Ngoài việc bị choáng sau sự việc xảy ra.
Con gái bà hiện đang học lớp 12.
Còn suy nhược về tinh thần.
Chỉ ở lì trong nhà, xấu hổ không dám ra ngoài.
Không dám gặp người lạ cũng như đi học.
Gia đình chúng tôi biết lỗi ban đầu.
Là do con gái mình gây ra.
Và việc trộm đồ hoàn toàn không đúng.
Nên đã đến xin lỗi.
Nhưng thực sự khi xem xong clip.
Mới thấy chủ quán quần áo quá đáng.
Cháu tuổi còn dài.
Lại là con gái mà làm như vậy rồi tung clip lên.
Làm cháu xấu hổ, sợ không dám gặp ai.
Bà B nói thêm.
Về nguyện vọng của gia đình.
Bà B cho hay.
Gia đình hiện cũng đang rất rối bời.
Nên trước mắt chỉ mong mọi việc sớm được giải quyết.
Đúng pháp luật.
Để cháu sớm ổn định tinh thần, lo việc học hành.
Trước đó, luật sư Nguyễn Văn Hưng.
Phó giám đốc công ty luật hợp danh The Light.
Đoàn luật sư Hà Nội cho biết.
Ông đã liên hệ với mẹ thiếu nữ M.
Và thống nhất là thứ ba tuần tới sẽ vào thăm cháu.
Cũng như tư vấn, hướng dẫn cụ thể cho gia đình.
Về những vấn đề liên quan đến pháp lý.
Nhằm đảm bảo quyền lợi hợp pháp của cháu.
Sau đó gia đình sẽ có thống nhất.
Để có đơn mời luật sư tham gia bảo vệ.
Luật sư Hưng cũng nhìn nhận.
Trong vụ việc này.
Cháu M cũng có hành vi sai.
Là đã lấy trộm chiếc chân váy.
Trị giá 160.000 đồng của chủ shop quần áo Mai Hường.
Tuy nhiên, giá trị của chiếc váy theo quy.
Chưa đến mức xử lý hình sự. Do vậy lẽ ra, chủ shop nên báo cho cơ quan công an.
Mời gia đình đến để lập biên bản.
Xử phạt hành chính về hành vi trộm cắp tài sản của cháu.
Song, chủ shop đã không làm như vậy.
Mà lại có hành vi đánh đập.
Cùng nhiều người khác trong shop hành hung cô bé.
Đồng thời ép cô gái.
Phải đền số tiền đến 10 triệu đồng.
Điều đáng lên án nhất.
Hành vi đánh đập, dùng kéo cắt tóc.
Cắt xé quần áo được một nhóm người thực hiện.
Không chỉ thế, trong lúc hành hung cô bé.
Nhóm đối tượng này đang còn quay clip.
Với mục đích làm nhục.
Gây hành động vô nhân tính.
Không có tính người.
Luật sư Hưng nói.
Nam luật sư chỉ rõ.
Việc cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa.
Đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can.
Bắt tạm giam hai vợ chồng chủ shop Mai Hường.
Về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Và làm nhục người khác.
Trong đó, vợ bị khởi tố cả hai tội.
Còn chồng về tội cưỡng đoạt tài sản.
Là nhanh chóng kịp thời.
Tổng hợp hình phạt của hai tội danh trên.
Theo luật sư, có thể phải lên đến 10 năm tù.
Nếu bị tòa kết án.
Sau khi xem xét các tình tiết tăng nặng.
Giảm nhẹ trách nhiệm hình sự.
Đây là bài học cho những ai coi thường người khác.
Đáng nhẽ họ đang là những người được pháp luật bảo vệ.
Vì mất tài sản.
Thì lại trở thành kẻ phạm tội.
Với những khung hình phạt rất nặng.
Luật sư Hưng nói thêm.
Vụ chủ shop hành hung nữ sinh trộm váy.
Đừng lấy cái sai để trị cái sai.
Nữ sinh trộm váy ở Thanh Hóa.
Là hành vi sai trái.
Nhưng chủ shop lại dùng sai cách để răn đe cô gái.
Cộng đồng mạng lại lấy cái sai của chủ shop.
Để nhạo báng sỉ nhục.
Thì lại tiếp tục tạo thêm một cái sai khác nữa.
Hành động trộm cắp của nữ sinh là sai.
Thế nhưng chủ shop bắt quả tang.
Thì phải giao cho cơ quan chức năng.
Hay đưa cô gái về cho gia đình giáo dục.
Tính chuyện khắc phục sự cố.
Chứ đánh người lại càng thêm sai.
Đánh người rồi lại uy hiếp tống tiền chiếc váy.
Đến 10, 15 triệu đồng.
Thì lại càng sai hơn.
Nói chung, cả hai đều sai.
Nhưng đáng trách nhất là chủ shop.
Anh Nguyễn Vĩnh Phú, ngụ tại tỉnh Bến Tre bình luận.
Thể hiện sự bức xúc của mình.
Anh Nguyễn Kim Tân, ngụ Hà.
Nội cho biết.
Bị mất cắp thì ai cũng tức.
Nhưng chủ shop lớn tuổi hơn nữ sinh.
Phải bình tĩnh xử lý.
Chứ không thể hành động như vậy.
Tương lai của một nữ sinh.
Công việc của chủ shop đã bị hủy hoại.
Chỉ vì lấy cái sai này giải quyết cái sai khác.
Đồng tình với anh Tân.
Chị Đỗ Thị Ngân, ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đưa ra ý kiến.
Nữ sinh trộm váy là đã sai hoàn toàn.
Nhưng hành động của chủ shop còn sai hơn cả nghìn lần.
Nếu mọi việc chỉ dừng lại ở mức cảnh cáo.
Có lẽ cửa hàng đã không tự đổ bát cơm của mình.
Chị Đặng Thị Thanh Hoa.
ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh nói.
Không cho người khác con đường lui.
Thì sẽ tự tay cắt đứt đường lưu của mình.
Ăn trộm là sai.
Nhưng cái sai đó cần giáo dục và bảo ban.
Chứ không thể dùng hành vi sai trái.
Để trách phạt.
Bạn đọc Nguyễn Hải nêu quan điểm.
Nữ sinh sai sẽ có pháp luật xử lý.
Việc tự ý giải quyết.
Dùng hung khí đe dọa của chủ cửa hàng.
Không thể chấp nhận và dung thứ.
Công an nhất định sẽ xử lý nghiêm.
Những hành xử vô văn hóa.
Không có tính nhân văn.
Cũng không chỉ chủ cửa hàng.
Mà còn những người giúp sức.
Dưới góc độ pháp luật.
Bạn Hoàng My phân tích.
Nếu phát hiện người khác có hành vi trộm cắp tài sản.
Thì người bị trộm chỉ được phép giữ nguyên hiện trường.
Trình báo sự việc cho cơ quan chức năng để được xử lý.
Việc chủ cửa hàng đánh đập.
Mắng nhiếc cô gái rồi quay video đăng lên mạng xã hội.
Là vi phạm pháp luật và đã bị khởi tố.
Về góc độ đạo đức.
Cái mà tôi muốn nói nhất ở đây.
Là tình người, xem clip đau lòng biết bao nhiêu.
Việc xử lý của chủ cửa hàng.
Đã làm ảnh hưởng đến chính mình.
Và tương lai của cháu nữ sinh.
Bạn Hoàng My chia sẻ.
Từ sự việc này.
Hoàng My cho rằng phụ huynh ngoài dạy con trẻ.
Về việc phải tuyệt đối tôn trọng tài sản.
Cơ thể, danh dự của người khác.
Thì phải giáo dục cho các em hiểu.
Không ai có quyền đánh đập, nhục mạ.
Chà đạp lên nhân phẩm của mình.
Ngoài những bức xúc phân tích sai trái.
Của nữ sinh và chủ cửa hàng quần áo Mai Hường.
Một vài người quá khích.
Còn đưa hình ảnh của chủ cửa hàng.
Với tính chất sỉ nhục.
Bức xúc trước hành động này của cộng đồng mạng.
Chị Hoàng Thị Cúc, ngụ tại Thanh Hóa chia sẻ.
Nữ sinh đã phải nhận một hình phạt quá lớn.
So với lỗi đã gây ra.
Chủ cửa hàng đã trả giá cho hành động tàn nhẫn của mình.
Cộng đồng mạng đang bêu rếu chủ shop kia.
Có nghĩ là mình cũng đang sai không?
Đó là hành động làm nhục người khác.
Pháp luật không cho phép sử dụng hành vi vi phạm pháp luật.
Để giải quyết một hành vi vi phạm pháp luật khác.
Hoàn toàn đồng ý với ý kiến của chị Cúc.
Anh Trần Nhật Hạ.
ngụ tại Thanh Hóa bình luận.
Chủ shop sai thì trách chủ shop thôi.
Sao nhiều người lại dè bỉu quê hương của người ta?
Bạn tốt hay xấu không phải do sinh ra ở đâu.
Đừng vin cớ là người ta sai.
Rồi chính mình cũng dùng từ ngữ chưa chuẩn mực.
Bêu rếu hình ảnh cá nhân của người khác.
Theo anh Hạ.
Đối tượng vi phạm pháp luật.
Còn có người thân, bạn bè.
Cho nên việc đưa hình ảnh cá nhân.
Với lời lẽ cợt nhả.
Sẽ khiến gia đình họ đau lòng.
Hành động bêu rếu quá đáng.
Của một số người trên cộng đồng mạng.
Cũng chẳng khác gì là chủ shop đã làm với nữ sinh.
Xin hãy bình tĩnh.
Chọn cách hành xử nhân văn hơn.
Anh Hoàng Văn Khánh.
ngụ tại quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ.
Ăn trộm là không tốt.
Nhà tôi bán quần áo.
Trộn vào bê cả một xấp quần jean.
Nhưng tôi luôn tự nhủ.
Của đi thay người.
Lần sau cẩn thận hơn.
Có lần bắt được tận tay.
Tôi cũng chỉ cảnh cáo.
Lấy lại đồ rồi để họ đi.
Nếu chủ cửa hàng Mai Hường bình tĩnh hơn.
Tìm hiểu hoàn cảnh đáng thương của cô bé.
Chủ cửa hàng có thể dạy dỗ nhẹ nhàng.
Nhưng thật nghiêm khắc để cô bé không dám tái phạm.
Việc dạy dỗ này chỉ có hai bên gia đình biết với nhau.
Không công khai danh tính của bé.
Rồi tặng hẳn cái váy.
Có lẽ bây giờ chủ cửa hàng cũng nổi tiếng.
Nhưng theo một cách tốt đẹp hơn.
Thưa quý vị.
Sau khi cơ quan chức năng vào cuộc.
Hy vọng rằng những hành vi trái pháp luật.
Sẽ nhận hình phạt thích đáng.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Trong những tin tức tiếp theo.